Thưa quý vị, sáng sớm ngày hôm nay, bất chấp cơn mưa lớn tầm tã kéo dài từ tối hôm trước.
Hàng trăm người dân, từ trẻ em đến người già trên địa bàn xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã đội mưa chờ đợi hàng tiếng đồng hồ để đón thi hải liệt sĩ Lê Ánh Sáng về với quê mẹ.
Từ sáng sớm tinh mơ, bất chấp cơn mưa lớn kéo dài tầm tã suốt nhiều giờ đồng hồ.
Hàng trăm người dân trên địa bàn đã đội mưa kéo đến xếp thành hàng dài trước cổng nhà của liệt sĩ.
Chờ khoảnh khắc đón anh trở về với đất mẹ.
Trong dòng người ấy có cả những người già, những em nhỏ.
Có những người chưa từng một lần gặp gỡ hay tiếp xúc với đại úy Lê Ánh Sáng.
Nhưng cảm phục trước sự hy sinh anh dũng của anh, đau xót trước hoàn cảnh của anh.
Hôm nay họ đến để chào vĩnh biệt lần cuối.
Những tiếng khóc kìm nén suốt mấy ngày qua này vỡ òa trong đau đớn, cứ thế nghẹn ngào tuôn ra.
Trước đó vào 12 h 30 phút ngày 2 tháng 8.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ truy điệu Đại úy Lê Ánh Sáng và đồng đội.
Theo nguyện vọng của gia đình, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức đưa thi thể đồng chí.
Về an táng tại quê nhà Hà Tĩnh, nơi anh sinh ra và lớn lên.
Sau khi linh cữu liệt sĩ Lê Ánh Sáng được đưa về quê nhà.
Gia đình và chính quyền địa phương tiếp tục tổ chức làm lễ.
Và đến sáng mai, mùng 4 tháng 8, sẽ tổ chức an táng tại Nghĩa Trang Tử Vũ, huyện Thạch Hà.
Theo phong tục địa phương.